Mặc dù nước lũ tại thành phố Hội An đang xuống chậm, nhưng mực nước tại đây vẫn đang cao hơn mức báo động 3 là gần 1,2 mét.
Tương đương với đỉnh lũ lịch sử các năm 1999 và 2000.
Hầu hết các tuyến đường đều bị ngập sâu, các cơ sở lưu trú kinh doanh buôn bán của bà con đều phải đóng cửa.
Ghi nhanh của nhóm phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Đến chiều tối ngày 6 tháng 11, mưa vẫn còn trút xuống Quảng Nam.
Mực nước tại Hội An cao hơn mức báo động 3 gần 1,2 mét, tương đương đỉnh lũ lịch sử các năm 1999 và năm 2007 và đang rút chậm.
Nhiều tuyến đường ven sông Hoài như Bạch Đằng, Nguyễn Thái Học, Trần Phú bị ngập sâu.
Tình trạng ngập lụt đã ảnh hưởng nặng nề đến cuộc sống và sinh hoạt của người dân nơi đây.
Nhiều nhà hàng, quán ăn đã phải đóng cửa.
Nước lũ dâng cao khiến nhiều con đường ở phố cổ vẫn ngập sâu trong nước, người dân phải dùng ghe để di chuyển.
Vâng, sáng nay thì tại thành phố Hội An mưa đã không còn nữa. Tuy nhiên thì người dân vẫn chưa thể về nhà của mình.
Bởi thì mực nước tại các tuyến phố còn rất là cao.
Hiện nay thì chính quyền địa phương đang tích cực khẩn trương khắc phục hậu quả để đón tuần lễ cấp cao APEC.
Sẽ diễn ra tại Hội An vào ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 11.
Hiện thời tiết ở Hội An vẫn diễn biến phức tạp, đời sống sinh hoạt của người dân và việc tham quan du lịch của du khách gặp nhiều trở ngại.
Đối với một số công trình.
Địa điểm dự kiến đón đoàn phu nhân, phu quân của lãnh đạo các nền kinh tế APEC tại thành phố Hội An.
Đại diện tỉnh Quảng Nam cho biết, lịch trình, thời lượng một số hoạt động APEC tại thành phố Hội An sẽ được thay đổi.
Rút ngắn do ảnh hưởng của lũ.
Tuy nhiên, tùy tình hình, diễn biến thời tiết sẽ có những phương án thích hợp.
Sáng nay thì Ủy ban cũng đã có chỉ đạo cụ thể, tức là một mặt là cập nhật thường xuyên cái thông tin diễn biến của cái mực lũ.
Để người dân chủ động biết và tiếp tục là thực hiện cái việc mà phòng tránh cũng như.
Bảo đảm tính mạng của mình.
Cái thứ hai là nước rút tới đâu, dọn vệ sinh tới đó.
Thì cái việc này nó vừa đảm bảo cái môi trường vệ sinh chung.
Nhưng bên cạnh đó nó còn cái là cái hoạt động APEC sắp diễn ra vào ngày 10, ngày 11 tháng 11 sắp đến, cho nên là.
Thành phố tập trung làm việc đó.
Thứ ba là cái hệ thống điện, là ngành điện là tập trung kiểm tra lại những khu vực nước rút.
Thì cho kiểm tra ngay.
Tại vì là lũ là đã ngâm 3 ngày thì dân rất là khó khăn.
Cho nên là những khu vực nào nhưng mà phải đảm bảo tuyệt đối an toàn thì sẽ ra đóng điện.
Nước rút tới đâu thì cho kiểm tra đóng điện tới đó.
Cái thứ tư là về tổng dọn vệ sinh môi trường.
Theo dự báo, mực nước tại các sông trên địa bàn tỉnh Quảng Nam vẫn lên cao.
Vì vậy, việc xả lũ tại các nhà máy thủy điện vẫn phải tiếp tục diễn ra.
Hiện công tác di rời người dân đến nơi an toàn đang được triển khai.
Các lực lượng chức năng tiếp tục ứng trực, vận chuyển lương thực, nước uống đến các vùng dân cư bị ngập nước.